Bộ Y tế vừa đưa ra đề xuất người nhập cảnh Việt Nam không cần phải có xác nhận đã tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Hoặc đã khỏi covid mười 19 nhưng cần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo Bộ Y tế, người nhập cảnh theo đường hàng không cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP trong vòng 72 giờ hoặc trong vòng 24 giờ nếu sử dụng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên với SARS-CoV.
Trừ trường hợp trẻ em dưới 2 tuổi trước khi xuất cảnh về Việt Nam và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Không cần thực hiện xét nghiệm sars cov hai sau khi nhập cảnh, nhưng tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng người đã và đang lưu trú tại Việt Nam.
Đối với người nhập cảnh đi theo các đường khác, trường hợp người nhập cảnh đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Như chúng tôi đã đưa tin vào sáng nay, chuyến bay QH9066 của Bamboo Airways chở 300 người Việt tại Ukraine về nước.
Đã hạ cánh an toàn tại sân bay Nội Bài, Hà Nội sau hành trình dài hơn 11 tiếng đồng hồ khởi hành từ sân bay Warsaw của Ba Lan.
Và đây là chuyến bay sơ tán nhân đạo thứ hai được tổ chức miễn phí để đón bà con trở về.
như vậy là đến thời điểm này đã có năm trăm chín mươi công dân tại ukraine

Về nước an toàn và đúng kế hoạch.
Đúng 6 giờ 40 phút, máy bay hạ cánh xuống sân bay Nội Bài.
Trăm công dân Việt Nam trở về chuyến bay lần này.
Chủ yếu là các đối tượng yếu thế như phụ nữ mang thai, người già, người có bệnh nền.
Đặc biệt, gần một nửa số hành khách trên chuyến bay là trẻ em.
Họ đã sinh sống và làm việc tại Ukraine hàng chục năm.
Nhưng cũng không thể ngờ rằng chiến sự lại xảy ra nhanh và khốc liệt như vậy.
Và giờ được trở.
Về Tổ quốc yên bình, họ không khỏi bùi ngùi xúc động. Chỉ có áo sống, có một bộ quần áo, một cái áo vest thôi, không có gì với thuốc rồi, không có gì hết. Tức là không kịp mang cái gì theo đúng không? Không mang cái gì. Mình thì cũng hy vọng mình sẽ quay lại giải quyết một số công việc của mình.
Theo các cơ quan chức năng, Ba Lan là nơi tiếp nhận đông người Việt nhất di tản từ vùng chiến sự Ukraine.
Với số lượng hiện tại gần 2.500 người và tiếp tục tăng lên mỗi ngày.
Hiện Bộ Ngoại giao và Bộ Giao thông Vận tải.
Đang nỗ lực triển khai để đưa công dân về nước.
Trên cơ sở nhu cầu của bà con trong thời gian tới.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục phối hợp với cả các bộ ngành liên quan.
Đặc biệt Bộ Giao thông vận tải.
Kiến nghị chính phủ sẽ tổ chức thêm những chuyến bay cho bà con sơ tán về nước an toàn.
Và chúng tôi cũng khuyến nghị bà con là nên đăng ký sớm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng đều có những thông tin hết sức cụ thể.
Chúng tôi có thể biết được nhu cầu và tổ chức chuyến bay nó chu đáo và thuận lợi hơn.
Ngay sau chuyến bay này.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ tổ chức tiếp chuyến bay thứ ba.
Đón khoảng 280 người Việt tại Ukraine qua sân bay Bucharest, Rumani.
Dự kiến sẽ hạ cánh tại Nội Bài vào lúc 11 h 30 phút ngày 11 tháng 3.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc tham gia giao thông mà một vụ án mạng đã xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Đỗ Đức Trọng về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 28 tháng 2 tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, Trọng khai khi đi trên đường đã gặp Nguyễn Quốc Việt điều khiển phương tiện mô tô.
Do bị ngáo đá nên Trọng đã gây gổ với Việt và Trọng đã dùng dao đâm khiến Việt tử vong tại chỗ.
trọng đã dùng dao đâm khiến việt tử vong tại chỗ
Sự sơ hở của chủ xe Thái Quang Sạng, trú tại Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng đồng bọn đã trộm cắp một chiếc xe máy rồi bỏ trốn. Đối tượng đã bị bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, Sạng đã cùng một thanh niên đến khu vực khóm Bình Đức 3.
Phát hiện anh Nguyễn Tuấn Anh dựng chiếc xe mô tô trên vỉa hè.
Hai đối tượng đã trộm chiếc xe đến khu vực phường Bình Khánh được sự hỗ trợ của người dân.
Chủ xe đã bắt giữ được Sạng cùng tăng vật. Đồng bọn của Sạng đã tẩu thoát.
Cơ quan công an đang tiến hành truy bắt đối tượng còn lại.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã mời 18 trường hợp thanh thiếu niên.
Có hành vi quậy phá, bốc đầu xe, nẹt bô, không đủ tuổi điều khiển phương tiện cùng người thân.
Lên ký chứng nhận, ký cam kết cũng như là xử phạt vi phạm hành chính.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết từ ngày 28 tháng 2 tới ngày 3 tháng 3.
Qua nguồn tin từ quần chúng, đơn vị đã phát hiện các nhóm thanh thiếu niên quậy phá nẹt ga.
Chạy xe một bánh gây mất trật tự an toàn giao thông tại nhiều tuyến phố trên địa bàn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã xác định được 18 trường hợp vi phạm, thu giữ 22 xe mô tô các loại.
Hầu hết những xe này đều đã bị chế độ, thay đổi kết cấu.
Các trường hợp vi phạm hầu hết học sinh từ 16 cho tới 18 tuổi đang học trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tại buổi làm việc, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt đã nhắc nhở trường hợp cam kết không tái phạm.
Đồng thời cho biết sẽ gửi thông báo về tổ dân phố, nơi lưu trú, trường học để cùng các đơn vị phối hợp xử lý, tuyên truyền luật giao thông đường bộ hiệu quả hơn.
Lo lắng khi mắc Covid-19, nhiều người dân đã tự mua thuốc phòng hoặc là điều trị, tạo điều kiện cho nhiều đối tượng lợi dụng.
Đứng ra vận chuyển mua bán nhiều loại thuốc không rõ nguồn gốc, tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa kiểm tra và phát hiện thu giữ 800 hộp thuốc chữa COVID-19 không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 9 tháng 3 tại địa bàn tổ 13 phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác công an thành phố Tam Điệp đã kiểm tra phát hiện một xe ô tô vận chuyển 800 hộp thuốc chữa covid 19 có nhãn hiệu bằng chữ nước ngoài.
Quá trình làm việc, lái xe kiêm chủ số hàng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc và xuất xứ của số hàng trên.
Đồng thời khai nhận do tìm hiểu trên mạng có quảng cáo là loại thuốc này có công dụng phòng và điều trị covid mười chín.
Nên đã thu mua trên thị trường tự do, sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình để bán kiếm lời.
Ước tính số thuốc trên trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình tội phạm liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu từng.
Bước diễn biến khá phức tạp với nhiều phương thức và thủ đoạn gây án ngày càng tinh vi, mức độ thiệt hại tài sản lên đến hàng trăm.
Thậm chí là cả hàng tỷ đồng, khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Những ghi nhận sau của nhóm phóng viên tại tỉnh Bạc Liêu.
Vào khoảng cuối tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bắt tạm giam bị can Huỳnh Minh Dũng.
Chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để điều tra xử lý về hành vi mạo danh hụi viên hốt hụi và bán các phần hụi khống.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng của các hụi viên.
Cũng trong thời gian trên, đối tượng Trần Huy Toàn, chú tỉnh Bạc Liêu cũng bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra xử lý về hành vi giả danh người có chức vụ quyền hạn rồi liên hệ với gia đình có người thân đang phạm tội.
Yêu cầu họ chuyển tiền để chạy án rồi chiếm đoạt gần 550 triệu đồng.
Qua điều tra các vụ án thì chúng tôi thấy ngoài các thủ đoạn lừa đảo truyền thống như là giả danh công an.
Giả danh người quen biết.
Với lãnh đạo có thẩm quyền để lừa xin việc làm, chạy trường, chạy án hoặc là sử dụng các loại giấy tờ giả.
Thủ đoạn của các đối tượng chủ yếu là lợi dụng việc người dân ở một số vùng nông thôn.
Chưa được tiếp cận đầy đủ, chính xác các thông tin để thực hiện hành vi lừa đảo.
Hoặc đánh vào tâm lý hám lợi, sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân để chiếm đoạt tài sản.
Cái án này hơi phức tạp cho nên là kêu đưa tiền rất nhiều lần.
Đưa là 8 lần, có thể là tổng cộng số tiền là 547 triệu.
Sau khi đưa tiền xong là cái án không có được giảm gì hết.
Mà gia đình đó mới điện cho Trần Huy Toàn là cũng như lo số tiền đó mà không có giảm được gì hết.
Điện cho Trần Huy Toàn nhưng mà điện không bắt máy, nhắn tin cũng không trả lời luôn.
Ngoài những thủ đoạn nêu trên, thời gian gần đây, các đối tượng còn sử dụng phương thức tinh vi.
Như làm giả con dấu tài liệu cơ quan nhà nước.
Cuối tháng 5 năm 2021, đối tượng Nguyễn Phương Thanh.
Đã thuê người đóng giả làm chồng mình để ký hợp đồng ủy quyền.
Rồi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp thửa đất 470 m hai.
cho một người đàn ông trú cùng địa phương với giá 700 triệu đồng.
Sau đó tiếp tục dùng giấy tờ đất giả đó để cầm thửa đất nêu trên.
Cho một người khác với giá 2 tỷ đồng và lãi suất 2% một tháng.
Cơ quan công an xác định thực tế vợ chồng Thanh đã ly dị từ lâu.
Và cả hai đã bán thửa đất này cho người khác.
Tính riêng năm 2021, Công an Bạc Liêu đã điều tra làm rõ 18 vụ.
Liên quan 15 đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối giữ bí mật thông tin bảo mật các dịch vụ tài khoản ngân hàng.
Đồng thời phải cảnh giác đối với các đối tượng làm quen qua mạng.
Các cuộc gọi tự xưng là cán bộ của các cơ quan viện kiểm sát.
Tòa án, cơ quan điều tra, nhân viên ngân hàng, vân vân.
Đồng thời phải kịp thời phát hiện các vụ việc có dấu hiệu không bình thường.
Nghi vấn hoạt động phạm tội, thông báo ngay đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để xử lý giải quyết kịp thời, tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Bên cạnh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên cập nhật thông tin về phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm. Đặc biệt đừng vì hám lợi trước mắt mà nhẹ dạ.
Cả tin để trở thành con mồi của tội phạm lừa đảo tài sản. Đồng thời, khi phát hiện những vấn đề có.
Dấu hiệu không bình thường, nghi vấn hoạt động phạm tội thì thông báo ngay cho cơ quan công an để.
Kịp thời xử lý, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hai đối tượng cùng với tội cướp tài sản. Đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại.
Huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ. Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công.
An huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Thiều Quang Đức, sinh năm 1965, hộ khẩu thường.
Trú tại khu 5, xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo.
Ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi.
Gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng.
Tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối.
Tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.